Mở đầu bản tin sẽ là thông tin xét xử bị cáo giết người tại Đà Nẵng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Trần Hà, 24 tuổi.
Trú tại quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng về hành vi giết người.
Điều đáng nói, nguyên nhân là vì bị nghi ngờ bị cướp mối làm ăn mà Hà đã dùng dao chém người khác tử vong.
Theo cáo trạng vào dạng sáng ngày 1 tháng 11 năm 2020 tại chợ đầu mối Hòa Cường.
Trong lúc làm việc, hai phu bốc vác cùng chú tại tỉnh Quảng Nam là Huỳnh Phan Minh Hiếu và Ngô Tiến Thành.
Đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Dù được can ngăn nhưng Thành vẫn rủ theo Hà mang dao đến để cùng trả thù Hiếu.
Khi Hà dùng dao chém vào đầu, Hiếu lấy tay đỡ thì bị thương tích 12%.
Được biết là Hà có tiền án về tội trộm cắp và nhiều tiền sự xâm hại sức khỏe của người khác.
Trong thời gian tạm giam, Hà đã bỏ trốn và bị truy nã bắt giữ lại.
Với sự hung hăng không chịu hối cải của Hà.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Trần Hà 16 năm tù về tội giết người.
Vào chiều ngày 23 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp cùng công an huyện Mường Khương và phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lào Cai.
Bắt giữ thành công một đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép 8 bánh heroin cùng 4 kg ma túy đá.
Khoảng 15 h 30 phút ngày 23 tháng 4 tại khu vực đường quốc lộ 4D.
Thuộc địa phận thôn Giáp Cư, xã Lùng Vai, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Lực lượng chức năng đã tiến hành mật phục bao vây và bắt giữ thành công đối tượng Giàng Xeo Chúng.
Trú tại xã Thanh Bình, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, khi đối tượng này đang có hành vi vận chuyển trái phép.
Tám bánh heroin và 4 kg ma túy đá.
Bước đầu Giàng Xeo Chúng khai nhận mang số ma túy trên xuống thành phố Lào Cai.
để bán cho một đối tượng không rõ tên tuổi để kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Để xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Còn liên quan đến hành vi sử dụng ma túy trái phép.
tại đồng nai khi bất ngờ ở công an huyện mường khương tỉnh lào cai
Một nhà nghỉ tại khu phố 5 phường Xuân Hòa.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang 7 đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang 7 đối tượng có 4 nam 3 nữ đang bay lắc.
Tại hiện trường, công an thu giữ một đĩa xứ trắng bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Một tờ tiền mệnh giá 20 đồng, một giấy phép lái xe và một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Cùng với nhiều loa đèn phục vụ việc bay lắc.
Qua test nhanh, 6 trên 7 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Và hiện công an đang lập hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Hải Phòng đã phát hiện thu giữ hàng nghìn bình khí N2O còn gọi là khí cười.
Tại các cơ sở san chiết chui chuyên phục vụ các quán karaoke và quán bar trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Cùng với các địa phương lân cận.
Vào ngày 23 tháng 4, tổ công tác công an thành phố Hải Phòng bất ngờ kiểm tra.
Một cơ sở sản xuất tại lô 9 phường Đằng Hải, quận Hải An.
Thì phát hiện cơ sở này đang có hành vi sang chiết bình khí cười.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã thu giữ gần 1.200 bình kim loại.
Có kích thước và màu sắc khác nhau, nhiều máy móc phục vụ việc sang chiết.
Tám cân điện tử cùng với các tăng vật khác.
Đại diện cơ sở không xuất trình được giấy phép kinh doanh.
Không có hóa đơn giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ loại khí trên.
Trước đó tại khu vực phường Đằng Lâm, quận Hải An và quận Đồ Sơn.
Công an thành phố Hải Phòng cũng phát hiện và thu giữ gần 1.700 bình khí cười.
Sau một thời gian mật phục tại tiểu khu 1191 thuộc rừng cộng đồng.
Do Ủy ban nhân dân xã Cư Đram, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắc quản lý.
Công an huyện Crong Bông đã bắt quả tang 6 đối tượng đang có hành vi khai thác lâm sản trái phép.
Phương thức hoạt động của các đối tượng này là thường tổ chức thành nhóm nhỏ.
Từ 2 cho đến 3 người nhiều lần lên rừng và ngang nhiên sử dụng cưa xăng để xẻ gỗ.
Tập kết chờ ngày vận chuyển ra khỏi rừng.
Đây là hình ảnh ghi nhận tại hiện trường vụ phá rừng.
Tại đây, rất nhiều cây rừng có đường kính từ 1 mét trở lên đã bị các đối tượng lâm tặc.
Dùng cưa máy cắt hạ, xẻ thành phẩm, nằm ngổn ngang dọc hai bên đường mòn.
Một số phách gỗ được xẻ thành phẩm đã được lâm tặc dùng trâu kéo ra khỏi rừng.
Vụ phá rừng quy mô lớn này chỉ được phát hiện khi lực lượng công an huyện Krông Bông.
Bí mật mật phục bắt quả tang.
Theo đó, lực lượng công an đã bí mật ghi hình và bắt hai đối tượng đang sử dụng cưa máy.
Cưa hạ cây.
Tiếp tục đi vào sâu hơn, phát hiện thêm hai vị trí đang bị bốn đối tượng thực hiện hành vi phá rừng.
Theo lời khai của các đối tượng, thường tổ chức thành nhóm nhỏ từ 2 đến 3 người.
Nhiều lần lên rừng sử dụng cưa xăng để xẻ gỗ tập kết, chờ ngày vận chuyển ra khỏi rừng.
Kia là tới chỗ bãi xe là gặp bằng chung nhau. Đấy, em có đi một mình thì không với ai khác, thì lại lên cắt cắt xong bên dưới kia tay bật gốc là định làm ván thân nhà còn thiếu mấy cục ấy, là gặp bằng chung nhau có ba người.

Qua một thời gian dài nắm tình hình thì chúng tôi xác định rằng là cái rừng tự nhiên tại tiểu khu.
191 thuộc xã Cư Râm là khu vực mà bị tác động xâm hại nghiêm trọng.
Sau đó thì chúng tôi đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Rồi trực tiếp sử dụng trinh sát để mà tiếp cận hiện trường, khu vực, địa bàn.
Và nắm bắt về số đối tượng nghi vấn cũng như quy luật rồi thời gian hoạt động.
Ngày 19 tháng 4 năm 2022, chúng tôi đã phát hiện 3 trường hợp.
Sáu đối tượng có hành vi khai thác rồi sử dụng gia súc để mà kéo gỗ.
Hiện công an huyện Grongbong đang tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Đo đếm và xác định chủng loại gỗ để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Tuy nhiên trong vụ việc này, việc quản lý rừng lại để lâm tặc nhiều ngày tấn công rừng.
Xẻ thịt tại chỗ như thế này thì cần xem xét lại trách nhiệm của đơn vị chủ rừng ở đây.
Vào ngày hôm nay, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên đường DT 741 đoạn qua khu phố Tân.
Phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe ben đã bất ngờ cuốn xe máy đi cùng chiều vào gầm khiến cho một người tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 8 giờ 20 phút sáng ngày hôm nay.
Xe ben biển số 93C 98857 chưa rõ người điều khiển.
Lưu thông trên đường dt 741 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi thành phố Đồng Xoài.
Đến đoạn ngã ba giao nhau có tín hiệu đường giao thông giữa đường dt 741 và đường Nguyễn Huệ.
Thì bất ngờ va chạm với xe máy do ông Đặng Văn Hải chạy cùng chiều phía trước.
Sau va chạm, ông Hải và chiếc xe máy cùng bị cuốn vào gầm và tử vong tại chỗ.
Cảnh sát giao thông công an thành phố Đồng Xoài sau đó đã có mặt tại hiện trường.
Điều tiết giao thông điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Còn trước đó vào lúc rạng sáng ngày hôm nay.
Tại Quảng Ngãi cũng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn đặc biệt nghiêm trọng.
Giữa ba ô tô làm một người chết, 8 người bị thương.
Và liên quan đến vụ việc này, Công an thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi khẩn trương.
Điều tra và bước đầu xác định lái xe dương tính với ma túy.
Qua test nhanh, công an thị xã Đức Phổ phát hiện lái xe Huỳnh Văn Phong, 49 tuổi.
Ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, điều khiển đầu kéo xe bồn biển kiểm soát 50 LD.
Dương tính với ma túy.
Đến chiều 24 tháng 4, có 6 người đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Đặng Thùy Trâm.
Hai người bị thương nặng chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Hiện các nạn nhân đã qua cơn nguy kịch.
Được biết những người bị tai nạn là họ hàng đang từ Khánh Hòa về Quảng Ngãi dự đám giỗ.
Theo người dân chứng kiến, lái xe điều khiển xe đầu kéo chạy không quan sát.
Không làm chủ tốc độ, nguy hiểm cho các phương tiện và người đi đường.
Bỗng dưng xong cái xe bồn ở sau nó hút tới quá mạnh luôn, bất ngờ luôn.
Trước đó khoảng giờ ngày 24 tháng 4, trên đoạn quốc lộ 1A.
Thuộc thôn Vĩnh An, xã Phổ Khánh, thị xã Đức Phổ, xe đầu kéo biển kiểm soát 50 LD.
Gây tai nạn giao thông liên hoàn với hai ô tô khách làm một người tử vong tại chỗ, 8 người bị thương.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua 23 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp cùng với công an huyện Mường Khương và phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lào Cai.
Đã bắt giữ thành công một đối tượng đang có hành vi vận chuyển trái phép 8 bánh heroin cùng 4 kg ma túy đá.
Khoảng 15 h 30 phút ngày 23 tháng 4, tại khu vực đường quốc lộ 4D thuộc địa phận thôn Giáp Cư.
Xã Lùng Vai, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, lực lượng chức năng đã tiến hành mật phục.
Bao vây và bắt giữ thành công đối tượng Giàng Xeo Chúng, trú tại xã Thanh Bình, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Khi đối tượng này đang có hành vi vận chuyển trái phép 8 bánh heroin và 4 kg ma túy đá.
Bước đầu Giàng Xeo Chúng khai nhận mang số ma túy trên xuống thành phố Lào Cai.
Để bán cho một đối tượng không rõ tên tuổi để kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ giết người xảy ra tại tổ 4 ấp 1 xã Sông Chầu, huyện Trảng Bom.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết là đã ra quyết định khởi tố bị can.
Ba đối tượng đều trú tại tỉnh Gia Lai về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 17 h ngày mười tháng 4, tại ấp 1 xã Sông Chầu, huyện Trảng Bom.
Xảy ra vụ đánh nhau giữa hai nhóm thanh niên dẫn đến Rapam sinh năm 2001 tỉnh Gia Lai tử vong.
Sau khi xảy ra sự việc, công an huyện Trảng Bom nhanh chóng phối hợp với công an tỉnh Đồng Nai.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra truy bắt các đối tượng gây án.
Đến dạng sáng ngày 13 tháng 4, lực lượng công an đã bắt giữ 13 đối tượng, thu giữ tăng vật có liên quan.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định nguyên nhân dẫn đến vụ giết người là do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Ngọc Thành, trú tại xã Thạnh Phú, huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ về hành vi giết người.
Khoảng 22 h 30 phút ngày 17 tháng 4.
Thành, Phạm Minh Toàn và nhóm bạn đến quán nhậu.
Trong lúc uống bia, Thành cho rằng do Toàn mà người phụ nữ đang đi cùng nhóm không chấp nhận tình cảm của mình.
Nên hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Vừa ra khỏi quán một đoạn, Toàn điều khiển xe quay lại đánh nhau với Thành.
Trong lúc xô xát, Thành dùng dao thủ sẵn trong người đâm trúng vùng ngực của Toàn.
Thì được mọi người can ngăn và đưa Toàn đến bệnh viện cấp cứu.
Do vết thương quá nặng, Toàn tử vong, còn Thành sau khi gây án đã đến cơ quan công an đầu thú.
Sát phạt nhau dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền, 22 đối tượng đã bị công an huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh ra quyết định tạm giữ hình sự về hành vi đánh bạc.
Trước đó, khoảng 19 h ngày 22 tháng 4, tại nhà Trần Đăng Hùng, xã Hoài Thượng, huyện Thuận Thành.
Công an huyện Thuận Thành đã bắt quả tang 27 đối tượng đang sát phạt nhau dưới hình thức sóc đĩa.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 300 triệu đồng và nhiều tăng vật có liên quan.
Để tránh bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ, Hùng thường chọn nhiều địa điểm khác nhau rồi gọi các con bạc ở những địa bàn lân cận đến sát phạt.
Trong số 22 đối tượng bị tạm giữ, có nhiều đối tượng đánh bạc chuyên nghiệp, có tiền án tiền sự về tội đánh bạc.
Thưa quý vị và các bạn, với thủ đoạn là tải hình chứng minh thư nhân dân của người khác rồi thành lập một công ty ma để lừa bán sắt thép cho người khác.
Nhằm chiếm đoạt tiền. Thủ đoạn lừa đảo này vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk lật tẩy, bắt giữ một đối tượng.
Đây là ông Võ Hùng, 40 tuổi, chủ một xưởng cơ khí ở xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khoảng đầu tháng 3 năm 2022, thông qua mạng Zalo, ông Hùng thấy công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Quang Dinh.
Có địa chỉ ở phường Xuân Trung, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai, đăng tải bài viết bán sắt thép giá rẻ hơn với giá của thị trường.
Vì đang cần số lượng lớn sắt thép để sản xuất lò hơi nên ông Hùng đã liên hệ mua hàng.
Sau khi thống nhất giá cả, ông Hùng được giám đốc công ty Quang Dinh hướng dẫn đến một kho hàng ở khu công nghiệp Tân Tạo, tp Hcm để bốc sắt thép.
Ngày 14 tháng 3, ông Hùng cho xe đến địa điểm bốc xong hàng và chuyển vào tài khoản của công ty Quang Dinh số tiền hơn 320 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi ông Hùng điều khiển xe ô tô để ra về thì chủ kho hàng chặn lại vì cho rằng chưa thanh toán tiền.
lúc đó ông hùng điện thoại vào
Lúc đó ông Hùng điện thoại vào số của công ty Quang Dinh nhiều lần nhưng đã bị khóa máy.
Tôi với ảnh là đã trao đổi với nhau và báo giá, thì tôi có cam kết với ảnh là khi nào xe tôi vào, bóc lên xe, đủ hàng và kiểm tra ok rồi tôi mới chuyển tiền.
Thì trong lúc tôi ảnh là làm việc xong rồi thì đưa xe tôi từ Đắk Lắk vào thành phố Hồ Chí Minh.
Thì khi xe vào trong kho bốc lên được 21 tấm 14 ly. Thì trong lúc lên đủ hàng rồi thì tôi chuyển tiền qua cho công ty của Vinh.
Thì khi mà tôi chuyển xong thì anh Quang Vinh không chuyển cho nhà máy.
Trong chỉ nhà máy thì khi nhà máy nó không có nhận được tiền thì nó yêu cầu xe tôi phải sạc hàng xuống, trả hàng lại.
Khi tôi liên hệ với anh công ty Quang Vinh này thì anh Quang Vinh này cúp máy, không liên lạc, chặn số tôi luôn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Buôn Ma Thuột xác định đối tượng gây ra vụ lừa đảo trên đang ở phường Xuân Hòa, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Ngay sau đó, một tổ công tác đến tỉnh Đồng Nai để bắt giữ đối tượng.
Tuy nhiên thời điểm này, đối tượng lại ẩn náu tại một phòng trọ ở xã Xà Bang, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Nên tổ công tác đã đến xã Xà Bang để bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên là Nguyễn Tiến Hùng.
Theo đó, do cần tiền tiêu xài nên Hùng đã lên mạng tải hình chứng minh thư nhân dân của người khác về thành lập công ty ma Quang Dinh, chuyên bán sắt thép giá rẻ để lừa đảo.
Khi có người hỏi mua thì Hùng yêu cầu chuyển tiền thanh toán trước rồi giới thiệu đến một công ty khác để bốc hàng.
Và sau khi nhận được tiền thì Hùng liền cắt đứt liên lạc. Em lên mạng em kiểm tra mấy tìm kiếm các công ty bán cái loại hàng đó và em xin cái địa chỉ với cả cái vị trí của cái nhà máy đó, rồi em mới chuyển qua trong Hùng, và khi nào anh Hùng tới bốc thì cứ đi đến địa chỉ đó và gọi cho em.
Qua vụ việc này thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột cũng khuyến cáo người dân trong tất cả các giao dịch dân sự.
liên quan đến công ty này
Mua bán thì thứ nhất là phải nắm rõ về thông tin của cái đơn vị mà bán hàng, đơn vị giao dịch với mình.
Cái thứ hai là phải kiểm tra kỹ các cái thông tin trước khi thực hiện việc giao dịch như là kho hàng, bến bãi, hàng hóa thuộc sở hữu của ai.
Và ký kết các hợp đồng liên quan trước khi là chuyển tiền cho các cái đơn vị mua bán và đến tận nơi bán hàng và giao dịch trực tiếp, không giao dịch qua các cái tài khoản Zalo, Facebook hoặc là không giao dịch trên không gian mạng.
Tránh trường hợp là đối tượng lợi dụng vào không gian mạng.
Đưa ra những thông tin gian dối, sau đó là chiếm đoạt tài sản của người dân.
Bước đầu, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ với thủ đoạn trên, ngoài chiếm đoạt của ông Võ Hùng hơn 320 triệu đồng, đối tượng này còn thực hiện nhiều vụ lừa đảo khác của người dân ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Được biết Hùng từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản và qua xác minh nhanh thì đối tượng đang bị công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ để xử lý Nguyễn Tiến Hùng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, vào khoảng 20 giờ ngày hôm qua, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên quốc lộ 12A đi cửa khẩu Cha Lo đoạn qua bản Bãi Dinh, xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình, làm 3 người chết, một người bị thương.
Vào thời điểm trên, xe tải mang biển kiểm soát Lào chở hàng nông sản lưu thông trên quốc lộ 12A theo hướng cửa khẩu Cha Lo về trung tâm huyện Minh Hóa.
Khi đến ngã ba tượng đài bản Bãi Dinh, xã Dân Hóa, bất ngờ lao vào nhà dân ở bản Bãi Dinh nằm sát bên đường.
Tại hiện trường ngôi nhà bị san phẳng hoàn toàn, ba người trong gia đình tử vong, một người bị thương nặng. Sau khi xảy ra tai nạn, tài xế xe tải đã rời khỏi hiện trường.
Còn vào rạng sáng ngày hôm nay, trên đoạn quốc lộ 1A thuộc thôn Vĩnh An, xã Phổ Khánh, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa hai xe ô tô khách.
Và xe đầu kéo container làm một người tử vong, nhiều người khác bị thương.
Xe đầu kéo biển kiểm soát 50LD 13354 chở container lưu thông hướng Nam Bắc bất ngờ húc vào xe ô tô biển kiểm soát 79B 01933 do Trần Quốc Thanh ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa điều khiển phía trước.
Vụ va chạm làm ô tô biển số 79B 12933 đâm vào ô tô biển kiểm soát 37B 01768 do ông Bạch Thảo, chú tỉnh.
Nghệ An điều khiển phía cùng chiều phía trước.
Vụ tai nạn làm 3 xe hư hỏng, riêng xe 79B 01933 bị hư hỏng nặng, 10 người trên xe 79B 01933 bị thương và được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Ngoài ra, một người trên xe là ông Bùi Hùng, 60 tuổi ở tỉnh Khánh Hòa tử vong tại chỗ.
Sau khi vụ tai nạn giao thông xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông trạm Đức Phổ và công an thị xã Đức Phổ tổ chức phân luồng, khám nghiệm điều tra nguyên nhân của vụ việc.